Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Thời điểm trên, các lực lượng kiểm tra hành chính đối tượng Ngô Hải Nam trú tại huyện Yên Minh phát hiện hai gói heroin, Nam khai mang theo để bán cho một số người nghiện.
Quá trình khám xét trên người và chỗ ở của Nam thu giữ 17 gói nhỏ heroin và một số đồ vật có liên quan.
Được biết, Ngô Hải Nam đang là phó hiệu trưởng trường phổ thông trung học bán trú tiểu học xã Lũng Hồ, huyện Yên Minh.
Cùng giờ, cơ quan cảnh sát điều tra thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét chỗ ở của Dương Văn Tư, trú tại huyện Vị Xuyên, thu giữ 9 gói nhỏ heroin và một.